Từ ngày 15 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ ra quân kiểm soát tất cả phương tiện.
Đồng thời được phép dừng toàn bộ phương tiện lưu thông trên đường để kiểm tra mà không cần phải chỉ ra lỗi vi phạm ban đầu.
Theo kế hoạch, từ ngày 15 tháng 5 đến hết ngày 14 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Sẽ đồng loạt gia quân tuần tra, kiểm soát và xử lý các vi phạm giao thông.
Khi dừng phương tiện kiểm tra các loại giấy tờ liên quan sẽ kịp thời phát hiện và xử lý vi phạm.
Tập trung vào các hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn.
Ủn tắc giao thông như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, xe chở quá số người quy định.
Chạy quá tải, vận chuyển hàng nguy hiểm, cháy nổ.